Tổ chức chương trình Gala chung kết và trao giải thưởng sáng tạo xanh.
Chương trình nhằm tìm kiếm, giới thiệu và phổ biến các ý tưởng, mô hình tiêu biểu.
Về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững của các em học sinh sinh viên.
Giải thưởng sáng tạo xanh là giải thưởng dành riêng cho thanh thiếu niên nhi đồng độ tuổi từ 6 đến 30 tuổi.
Sinh sống và học tập tại Việt Nam.
Mục tiêu của giải thưởng nhằm tìm kiếm, giới thiệu và phổ biến các ý tưởng, mô hình tiêu biểu.
Về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững của các em học sinh, sinh viên.
Qua đó tạo ra những thay đổi tích cực về nhận thức và hành động của cộng đồng.
Đặc biệt là giới trẻ đối với môi trường.
Tại gala chung kết, có 30 tác phẩm được trao giải, trong đó có 8 tác phẩm của các tác giả.
Nhóm tác giả xuất sắc được trình bày trực tiếp với hội đồng cố vấn để đánh giá và xem xét.
Từng tác phẩm và cho điểm trao giải nhất nhì.